Thưa quý vị, năm 2019 được coi là một năm thành công của du lịch Việt Nam.
Khi lần thứ hai liên tiếp đạt danh hiệu điểm đến hàng đầu châu Á.
Và lần đầu tiên đạt danh hiệu điểm đến ẩm thực số 1 châu Á Thái Bình Dương.
Cũng như tổ chức thành công nhiều sự kiện quốc tế.
Điều này tạo thuận lợi cho du lịch, thu hút một lượng lớn du khách quốc tế đến Việt Nam.
Bên cạnh đó thì thị trường căn hộ có phòng cho khách du lịch thuê.
Đang ngày càng phát triển tại các thành phố lớn.
Mặc dù vậy, nhiều chủ sở hữu lại chỉ tiếp cận quản lý khách hàng.
Thông qua ứng dụng công nghệ thông tin.
Chính điều này đòi hỏi các cơ quan chức năng cần phải nắm bắt xu thế.
Quản lý chặt chẽ để không xảy ra những hậu quả đáng tiếc về an ninh trật tự.
Cũng như tránh thất thu thuế.
Căn hộ có phòng cho khách du lịch thuê phát triển mạnh mẽ tại Việt Nam.
Cũng như Hà Nội trong những năm gần đây.
Theo số liệu của Sở Du lịch Hà Nội đầu năm 2019 cho thấy.
Phần nào sự phát triển của loại hình dịch vụ này.
Tuy nhiên, đây chỉ là số liệu cập nhật cụ thể về các cơ sở lưu trú du lịch.
Được xác định tại Luật Du lịch 2017 gồm khách sạn, biệt thự, du lịch.
Căn hộ du lịch, tàu thủy lưu trú du lịch, nhà nghỉ du lịch.
Nhà ở có phòng cho khách du lịch thuê, bãi cắm trại du lịch.
Nhưng trên thực tế còn nhiều hình thức cơ sở lưu trú khác có phục vụ khách du lịch.
Hiện chưa có hướng dẫn cụ thể tại Luật Du lịch 2013.
Và các văn bản hướng dẫn thi hành như nhà, căn hộ cho khách nước ngoài thuê ngắn hoặc dài hạn.
Nhà trọ có giường tầng, nhà nghỉ, nhà khách.
Số lượng ước tính gần 11.000 nhà cho người nước ngoài thuê, bao gồm cả khách du lịch.
Từ đó đặt ra bài toán cho các cơ quan quản lý cần rà soát, tổ chức điều tra.
Khảo sát cơ sở lưu trú du lịch trên địa bàn.
Sự phát triển loại hình căn hộ có phòng cho thuê cùng với việc áp dụng công nghệ thông tin.
Trong quản lý cơ sở lưu trú đã đặt ra nhiều vấn đề với các cơ quan chức năng.
Nhất là khi chủ nhà không khai báo tạm trú cho khách.
Ngoài ra, việc giao dịch đặt phòng trên internet thông qua các doanh nghiệp công nghệ.
Có trụ sở ở nước ngoài cũng đặt ra nguy cơ thất thu thuế.

Cơ quan chức năng cần sớm có giải pháp khắc phục, nâng cao hiệu quả quản lý loại hình kinh doanh này, góp phần phát triển du lịch thông minh tại Hà Nội, trong đó có việc cung cấp nhanh dữ liệu về hệ thống cơ sở lưu trú du lịch cho du khách cũng như chính doanh nghiệp lữ hành.